Sau từ 7 đến 9 năm nữa. Mới đây, Việt Nam và Liên minh châu Âu EU ký kết Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA cũng cam kết giảm dần thuế nhập khẩu ô tô nguyên chiếc về 0% sau từ 9 đến 10 năm nữa.
Hiện thuế nhập khẩu ô tô từ các nước khu vực ASEAN đã giảm xuống còn.
Như vậy, tới năm 2030, thị trường ô tô Việt Nam sẽ là thị trường lý tưởng cho các trung tâm sản xuất ô tô lớn trên thế giới, bao gồm ASEAN, Nhật Bản, Mexico và EU.
Báo cáo của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam.
Cho thấy doanh số bán hàng 5 tháng đầu năm 2019 đạt 119.497 xe các loại, tăng 18% so với cùng kỳ năm 2018.
Song doanh số bán hàng của xe lắp ráp trong nước giảm 14%, trong khi xe nhập khẩu tăng 210% so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo thống kê của ngành hải quan, hơn 75.000 xe ô tô ngoại đổ về Việt Nam trong 6 tháng, gấp hơn 6 lần cùng kỳ năm 2018. Vâng, thưa vị khách mời.
vậy theo hai vị khách mời thì nguyên nhân là từ đâu
thưa thiên sĩ tảo văn lậm
Có thời điểm vẫn tăng. Vậy theo hai vị khách mời thì nguyên nhân là từ đâu? Thưa tiến sĩ Tạ Văn Lợi. Theo cái nghiên cứu của chúng tôi, thực chất chúng ta, ngành công nghiệp ô tô của chúng ta.
Thì tập trung nhiều vào cái vấn đề là dự kiến phát triển và chú trọng đến một cái sản phẩm hoàn thiện cuối cùng.
Cho nên chúng ta đã phải đánh đổi rất nhiều chính sách, trong đó đặc biệt là chính sách thuế.
Và chính sách thuế thì nó gắn đến cái vấn đề giá cả của hàng hóa.
Và hàng hóa ô tô lâu nay chúng ta.
Vẫn coi đó là mặt hàng xa xỉ.
Và vì xa xỉ thì chúng ta đã có các loại thuế.
Vì vậy thì cái giá thành của một cái ô tô từ trước đến nay.
Rất nhiều người mà nhập khẩu xe về Việt Nam để bán.
Thì giá thành thường gấp 2 hoặc gấp 3 so với các thị trường nước khác.
Đến nay mặc dù chúng ta sẽ giảm cái thuế bằng không.
Nhưng xu hướng và quan điểm do cái chủ trương chính sách của chúng ta.
Nếu chúng ta dùng thuế là cái công cụ chính để điều tiết.
Để giải quyết những cái vấn.
Nạn về hệ thống giao thông không đảm bảo.
Rồi những vấn đề về tắc đường.
Thì người ta có thể vẫn chuyển từ cái thuế.
Đối ngoại là những cái thuế về xuất nhập khẩu cao.
Sẽ chuyển dần sang đánh các cái thuế mà người tiêu dùng phải nộp ở trong nội địa.
Vì vậy cái giá thành khả năng là không thể thấp hơn.
Khi chúng ta chưa đảm bảo được cái hệ thống giao thông trong nước.
Cho người dân đi lại một cách thuận lợi.
Một bài toán mà anh không giải quyết vấn đề gốc rễ của nó là gì?
Gốc rễ của nó là hạ tầng cơ sở.
Mà anh đi giải quyết vấn đề chủ yếu là về mặt kinh tế, về mặt thuế.
Cho nên khi mà cái hạ tầng cơ sở không giải quyết được.
Mà anh phải sử dụng công cụ thuế để hạn chế nó.
Thuế nhập khẩu chỉ là một yếu tố thôi.
Mà khi cái yếu tố đó giảm thì người ta hy vọng giảm.
Nhưng những yếu tố khác nó tăng lên.
Ta thấy thuế và phí.
Một cái ô tô mà bắt đầu mà mua được lăn bánh trên đường là 11 trên 10 cái thuế và phí.
Khi mà điều chỉnh cái thuế xuất khẩu mà nó giảm.
Thì nội địa phải tăng là nguyên tắc như vậy.
Đồng thời những cái định hướng phát triển của ta thì hình như là có mâu thuẫn với nhau.
Ví dụ như anh Bộ Công Thương thì chủ trì trong cái chiến lược phát triển ô tô.
Thì phát triển rất là mạnh, xu hướng rất là lớn, tạo mọi điều kiện.
Nhưng trong khi đó thì hạ tầng thì phát triển không kịp.
Thế là mâu thuẫn, nhưng đồng thời bên cạnh đó thì cái ông tài chính.
Ông nắm cái hầu bao của nhà nước ấy thì luôn luôn có chính sách thuế và phí.
Luôn luôn muốn xu hướng tăng.
Thì đấy là những lý do mà tại sao trong bối cảnh, trong tình hình thuế nhập khẩu bằng không.
Mà dân Việt Nam mơ ước là có một cái giá rẻ thuê ô tô thì không bao giờ trở thành thực.
Giá chi phí vẫn cao như vậy thì phải chăng là phần được hưởng lợi sẽ là những nhà nhập khẩu?
Những cái hãng xe nước ngoài.
Khi chúng ta cho phép 13 cái liên doanh vào đây thành lập.
Là chúng ta đã phải giảm cái từ cái thuế tiêu thụ đặc biệt xuống khoảng 25.
Và các cái.
Ưu đãi khác. Tuy nhiên giá ô tô của xe Camry tại Việt Nam tại sao không giảm?
Thực chất là lợi nhuận sẽ nằm nhiều vào trong các tập đoàn.
Và các tập đoàn ô tô này lại dùng chính sách cây gậy và củ cà rốt.
Lại lobby cho cái chính sách bảo hộ.
Còn Việt Nam, chính sách của chúng ta thu hút đầu tiên là bảo hộ cho 13 cái liên doanh.
Và 13 liên doanh này cũng lợi dụng và luôn luôn đưa ra một cái yêu cầu gây sức ép lại cho chính phủ.
Là do thị trường anh quá bé nên chúng tôi không thể nội địa hóa được và chúng tôi không chuyển giao được.
Nhưng thực ra chính phủ cũng biết và chấp nhận hy sinh cái quyền lợi giai đoạn đầu.
Với kỳ vọng là người ta sẽ chuyển giao công nghệ để chúng ta tự lập làm ra được một cái ô tô một cách hoàn chỉnh.
Nhưng cái chính sách này đã phá sản.
Đấy thì chúng ta ở đây nếu chúng ta vẫn cứ tư duy là chúng ta như tiến sĩ Ngô Chính Long nói.
Một là chúng ta lại đánh đổi cái lợi ích của người tiêu dùng.
Chấp nhận cho các.
Cái hãng vào kinh doanh để kiếm lợi, giá vẫn cao.
Đấy, lợi nhuận dồn hết về cho các cái tập đoàn nước ngoài.
Nhà ngân sách nhà nước phải giảm thu đi để bảo hộ anh.
Và đi đâu anh cũng vẫn cứ phải.
Trong đàm phán hiệp định gì anh cũng phải bảo vệ cái thị trường của anh.
Nhưng thực chất đó là ẩn đằng sau đó là lợi ích của các tập đoàn là nhiều.
Thì thay vì tư duy đó, chúng ta hãy xem cái tư duy là chúng ta tham gia vào chuỗi giá trị ô tô toàn cầu sẽ tốt hơn.
Và người dân chúng ta sẽ có được cái lợi nhuận và quốc gia có lợi nhuận đó thì chúng ta sẽ mở cửa cái thị trường, thì ô tô theo đúng giá cả thị trường nó sẽ thấp hơn.
Trong bối cảnh ngân sách luôn bội chi như vậy thì ta thấy là chủ trương của Bộ Chính trị, của nhà nước là gì?
Là phải cải cách cơ cấu cái nguồn cân đối cái ngân sách.
Cân đối cả gì, cả thu cả chi.
Anh chỉ chú ý quá thu mà anh không cân đối cái phần chi thì cũng không được.
Cho nên trong một cái nguyên tắc đối với cái ngành thuế, cái anh nắm hầu bao của quốc gia là phải nghĩ là gì?
Anh muốn có nguồn thu, anh phải tạo ra nuôi dưỡng cái nguồn thu. Thì ở đây ta không chú ý cái điều đó, là vì do ngân sách luôn thâm thủng cho đến thế.
Mà anh chỉ mới tái cơ cấu cái thu thôi, anh không tái cơ cấu chi.
Ta thấy là anh mà chỉ tái cơ cấu thu thì thu bao nhiêu cũng không đủ cho chi nếu chi không hợp lý, chi lãng phí.
Trong bối cảnh hiện nay cho nên Bộ Chính trị yêu cầu là tái cơ cấu cả thu và chi.
Với mục tiêu sản xuất 2,5 triệu xe ô tô vào năm hai nghìn.
Indonesia phấn đấu trở thành nước sản xuất và tiêu thụ xe ô tô lớn nhất trong khu vực.
Sự tự tin này hoàn toàn có cơ sở khi Indonesia có thị trường nội địa khổng lồ với 240 triệu dân.
Cộng với mục tiêu đẩy mạnh xuất khẩu mà chính phủ nước này đặt ra.
Hiện nay Indonesia đứng thứ hai về số lượng xe xuất xưởng mỗi năm với hơn 1 triệu chiếc, sau Thái Lan với 2,45 triệu chiếc.
Sự phát triển thần tốc của ngành ô tô Indonesia là bài học kinh nghiệm cho những nước có tham vọng tham gia vào chuỗi.
Sản phẩm toàn cầu mang nhiều giá trị như ô tô.
Có thể thấy ngay là Indonesia phát triển ngành công nghiệp ô tô dựa trên chính sách bảo hộ ngành công nghiệp trong nước.
Sắp tới, chính phủ sẽ tiếp tục nới lỏng danh sách hàng trăm ngành nghề bị hạn chế đầu tư đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Thực hiện chính sách miễn giảm thuế có thời hạn đối với nhiều công ty trong và ngoài nước.

Cho nên nó chia thành các cái thứ bậc.
Nếu công nghệ đầu bảng thì là các hãng xe nổi tiếng trên thế giới.
Từ những hãng xe đắt tiền, vân vân.
Thì cái nôi vẫn là từ châu Âu.
Sau đó là những cái hãng xe Mỹ.
Và trong cái tháp công nghệ này.
Thì không dễ gì người ta cho những nước đi sau.
Tiếp cận công nghệ nguồn.
Và tạo ra được những cái sản phẩm.
Mà để cạnh tranh với họ.
Đến bây giờ thì trong nghiên cứu của chúng tôi thì có đề xuất.
Nhưng lâu nay chúng ta cũng có thể thấy.
Là tư duy của nhiều nước nó có hai cách để hội nhập.
Một cách thứ nhất là anh làm ra một cái sản phẩm hoàn chỉnh.
Để cạnh tranh với các cái hãng ô tô lớn như Trung Quốc.
Trung Quốc thì chính sách của họ.
Là họ sẵn sàng bỏ qua công nghệ Hàn và công nghệ Nhật.
Để mời các nhà đầu tư từ châu Âu và Mỹ.
Học công nghệ, tạo ra một cái sản phẩm cạnh tranh với xe Hàn, xe Nhật.
Mà chúng ta đã thấy như ngày nay.
thậm chí bây giờ họ tạo ra được

Những cái xe có thể cạnh tranh ngược lại với những cái chính nước đi đầu tư.
Còn Việt Nam thì ngược lại.
Chính sách của chúng ta thì cũng mong muốn là làm ra một cái xe ô tô hoàn chỉnh.
Nhưng chúng ta đã hơi kỳ vọng và mong muốn là người ta sẽ chuyển giao công nghệ.
Nhưng không có một tập đoàn nào chuyển giao công nghệ cả cho chúng ta cả.
Với một cái áp lực là cái thị trường chúng ta quá nhỏ.
Nhiều nước nó sẽ đi cách thứ hai.
Cách thứ hai là họ tham gia vào chuỗi.
Chuỗi giá trị.
Trong cả một cái ô tô đó.
Thì họ chỉ phát huy cái thế mạnh của họ thôi.
Và trong cái nghiên cứu chúng tôi thì chúng tôi cũng có kiến nghị rất nhiều lần.
Tại sao chúng ta lại phải xuất cao su nguyên liệu đi?
Nhưng lại nhập cái lốp ô tô về.
Mà chúng ta không trở thành một cái trung tâm sản xuất cái lốp ô tô lớn nhất thế giới.
Mời những cái nhà sản xuất mà.
Thậm chí những cái đường đua công thức 1.
Rồi những cái hãng xe lớn.
Sau này cũng là lốp của Michelin, Bridgestone.
Nhưng mà made in Việt Nam.
Là chúng ta có lợi nhuận.

Thành công trong đấy.
Đánh đổi lại là chúng ta có lợi nhuận.
Thì chúng ta sẽ mở cửa cho cái thị trường ô tô vào.
Thì giá ô tô sẽ rẻ đi.
Và người dân sẽ được hưởng thụ.
Tiến sĩ Ngô Trí Long có thể bình luận thêm gì?
Về cái tính cạnh tranh của thị trường hiện nay hay không?
Tại sao trong cái quá trình mà chúng ta đã thu hút vốn đầu tư vào?
Để giải quyết nguồn lực.
Tạo công ăn việc làm.
Tạo ra sản phẩm.
Nhưng đồng thời một trong những vấn đề hết sức quan trọng của chúng ta.
Để chuyển giao công nghệ.
Có tiếp cận công nghệ mới.
Thì tại sao chúng ta thấy lại?
Chúng ta lại không tiếp cận được công nghệ mới.
Thì cạnh tranh không bao giờ nó cho đối thủ toàn bộ.
Những cái know how, những cái bí quyết của nó.
Những cái kỹ thuật công nghệ.
Những cái mà vốn có bản chất riêng của nó.
Cho nên thường thường mà khi chúng ta có mua của nó.
Thì mua những cái đã lạc hậu.
chứ không phải mua những cái hiện đại của nó đâu
Nghiên cứu văn minh.
Thì đấy là vấn đề thứ nhất.
Vấn đề thứ hai ta thấy là.
Để sản xuất ra một cái sản phẩm ô tô.
Thì không phải đơn thuần một cái ngành công nghiệp non trẻ như chúng ta.
Là có thể tiếp cận được toàn bộ.
Ví dụ mặc dầu cái chiến lược về nội địa hóa cực kỳ quan trọng.
Nhưng đến nay thì nội địa hóa từng loại ô tô.
Một có cái mức độ nội địa hóa khác nhau.
Thế thì một cái điều mà chúng ta thấy là.
Liệu cái khả năng là cái tiếp cận công nghệ.
Trong quá trình thu hút vốn đầu tư.
Và có thể liên doanh liên kết.
Có thể trở thành hiện thực hay không đối với Việt Nam.
Tôi nghĩ là trong cái xu thế toàn cầu hóa.
Thì không anh nào có thể làm cái ô tô từ A đến Z được.
Đúng, phải có liên doanh.
Anh phải phát huy cái thế mạnh của anh.
Khi mà cái nội địa chưa đủ dung lượng ấy.
Thì anh có thể sản xuất những phụ kiện.
Mà anh có năng lực, có tiềm năng của anh.
Thì anh xuất khẩu.
Cái đó cũng là một cái lợi thế của anh.
Nếu mà giá xe so với khu vực ấy.
Thì chúng ta đắt từ 1 đến 1,5 đến 2 lần.
Và so với thế giới thì có những nước chúng ta đắt có 3 lần.
Phải nói thẳng.
Vậy hợp lý là.
Là vì ở thế nào?
Có nghĩa là.
Là ít nhất phải bằng với các nước phát triển.
Thì đó là hợp lý, đúng không?
Chứ không thể cao quá.
Bất hợp lý là gì?
Chính sách thuế và phí.
Phải nói là như vậy.
Và cái thứ hai.
Bất hợp lý ở chỗ gì?
Cái năng lực sản xuất của anh.
Còn chưa tốt, chưa cao.
Cho nên giá thành của anh còn cao.
Thế thì trong môi trường cạnh tranh.
Thì có ba yếu tố cạnh tranh.
Cạnh tranh thứ nhất là gì?
Cạnh tranh về giá.
Cạnh tranh thứ hai.
Cạnh tranh về chất lượng.
Cạnh tranh thứ ba.
Là tiếp thị và dịch vụ.
Trước và sau bán hàng.
Chính sách của chúng ta thì không thiếu.
Nhưng mà tại sao?
Cái lỗ hổng của nó là.
Những người thực thi chính sách.
Thì hoàn toàn không chuẩn.
Cái đó chúng ta cần phải xem xét.
Cho nên khi mỗi một xây dựng chính sách ấy.
Thì cái cơ chế chính sách làm sao?
Phải phù hợp điều kiện thực tế.
Mà phải phù hợp với thông lệ của quốc tế.
Mà tạo ra một cái sân chơi.
Một cái môi trường hoàn toàn bình đẳng.
Mặc dù chúng ta có thể nhìn thấy.
Gần đây như VinFast đưa ra.
Nhưng theo tôi thì nó sẽ có.
Cái trở ngại mà VinFast chắc chắn.
Cũng sẽ phải đối chọi đến.
Cái thứ nhất.
Đó là hiện tại năng lực cốt lõi của anh.
Phải nằm ở cái công nghệ gì?
Nếu chỉ là quản trị.
Để đưa ra một cái thương hiệu.
Thì rõ ràng.
Những cái nhà quản trị.
Công nghệ nguồn.
Họ phải có cái tỷ lệ lợi nhuận cao hơn.
Họ mới cho phép anh.
Cung cấp cho anh những cái.
Linh kiện, phụ kiện.
Và cái sản phẩm.
Và luôn luôn họ cho cái sản phẩm của anh.
Phải dưới cái thứ bậc cái sản phẩm chính.
Của tập đoàn họ chuyển giao.
Cái trở ngại thứ hai là năng lực đổi mới sáng tạo.
Hiện tại như.
Các cái ngành điện thoại.
Chúng ta thấy chỉ trong vòng 6 tháng, một năm.
Một cái model mới và một cái tính năng mới đã đưa ra.
Thì sắp tới nó cũng sẽ lan tỏa.
Đến tận cả cái công nghiệp ô tô.
Điều đó đòi hỏi nhiều hơn.
Cái sự chủ động của các doanh nghiệp trong cái việc.
Là tiếp thu.
Tức là người ta nói là học một nhưng mà phải hiểu hai ba.
Vừa là tiếp thu.
Nhưng cũng phải là nghiên cứu phát triển.
Để gia tăng cái phần công nghệ của mình.
Bởi vì như đã nói là công nghệ nguồn.
Là rất khó và rất đắt, đúng không ạ?
Tôi cũng rất hy vọng nhưng mà.
Cái mà tôi vẫn lo ngại.
Là năng lực cốt lõi.
Của các cái tập đoàn.
Thaco, VinFast là cái gì?
Đặt ra năng lực cốt lõi.
Thì anh mới làm được năng lực khác biệt.
Mà năng lực khác biệt thì mới thành cạnh tranh.
Đến bây giờ là những cái tập đoàn của Việt Nam.
Thế mạnh cốt lõi của họ là gì?
Thì thực sự tôi cũng vẫn rất băn khoăn.
Mặc dù lên tôi vẫn nghiêng về.
Quan điểm là.
Đồng tình với tiến sĩ Ngô Trí Long.
Chính sách của nhà nước là quan trọng.
Và là trọng tâm.
Thế nhưng mà.
Mục tiêu chiến lược dài hạn của chúng ta.
Phải nên phát huy vào.
Các cái lợi thế cạnh tranh của Việt Nam.
Như chúng ta làm được cái lốp.
Ô tô hay chúng ta làm được.
Những cái linh kiện gì.
Nó sẽ hiệu quả hơn nhiều.
Mà chúng ta vẫn tham vọng làm một cái ô tô hoàn chỉnh. Vâng.
Từ giờ đến.
Là cái mốc gọi là.
Mở cửa hoàn toàn cái thị trường ô tô rồi.
Hai lần chiến lược.
Công nghiệp ô tô như.
Tiến sĩ Ngô Trí Long nói.
Là không thành công rồi.
Trong giai đoạn 10 năm sắp tới đây.
Chúng ta sẽ định hướng lại như thế nào?
Một cái khuyến nghị của các vị khách mời.
Đối với chính sách của chúng ta.
Về cả phát triển công nghiệp ô tô.
Cũng như là các cái chính sách.
Về thuế giá đối với thị trường.
Trong cái nghiên cứu về.
Chuỗi giá trị ô tô toàn cầu.
Thì mỗi một cái.
Thì nó sẽ có một ông chủ chuỗi riêng.
Riêng đối với công nghiệp nặng, công nghiệp ô tô.
Thì người chủ chuỗi chính là người sản xuất.
Mà người sản xuất thì phải.
Người nắm được công nghệ cốt lõi và công nghệ nguồn.
Cho nên anh muốn cung cấp nguyên liệu.
Vào cho họ.
Cũng rất khó mà do họ có quyết định lựa chọn anh.
Sẽ là các vendor cung cấp hay không.
Anh muốn trở thành cái đại lý bán ô tô của họ.
Cũng ai quyết định?
Cũng là cái người sản xuất đó quyết định hay không.
Không phải anh có.
Tiền để anh mua được hàng.
Và anh tự cung cấp theo kênh.
Mà họ tự thiết kế design một cái chuỗi rồi.
Trên anh có hội nhập.
Được vào cái chuỗi đó hay không.
Là do cái người chủ chuỗi quyết định.
Và người chủ chuỗi này sẽ chia cái tỷ lệ.
Lợi nhuận trong cái chuỗi cho anh.
Quan điểm cá nhân tôi.
Thì tôi vẫn muốn.
Định hướng của Việt Nam giống như.
Các cái chính sách của một số.
Các cái nước nó khôn ngoan hơn.
Như Đài Loan, Thái Lan.
Đài Loan cũng lấy công nghiệp điện tử là mũi nhọn.
Nhưng họ không làm ra cái sản phẩm.
Cuối cùng để cạnh tranh.
Với các cái tập đoàn lớn.
Mà họ sẽ là.
Tập trung vào những cái tập đoàn.
Mà sản xuất.
Các linh kiện lớn.
Theo tôi, cách thứ hai vẫn là ưu tiên lựa chọn nhiều hơn.
Chúng ta tham gia vào chuỗi.
Dần dần học và nắm được.
Những cái công nghệ cốt lõi.
Lúc đó chúng ta mới có thể phát triển.
Cái ngành công nghiệp của chúng ta.
Đó là câu chuyện về ngành công nghiệp ô tô.
Còn về một cái hướng khác mà.
Mà như chúng ta cũng đã nói từ đầu.
Về những cái mâu thuẫn giữa cái.
Bài toán phát triển thị trường.
Và sự cân đối hài hòa với.
Hạ tầng giao thông chẳng hạn.
Quan điểm của tôi.
Rạch mạnh hai vấn đề đó.
Và ủng hộ theo.
Lý thuyết về kinh tế thị trường.
Giống như Thái Lan đã làm.
Xuất phát điểm Thái Lan và Việt Nam.
Tranh nhau một thời gian.
Nhưng Thái Lan làm.
Là không dùng các cái.
Chính sách bảo hộ thuế.
Để bảo hộ quyền lợi cho một nhóm.
Các cái ngành công nghiệp.
Hoặc là một số các nhà đầu tư nào đó.
Mà họ đã nhìn.
Thấy cái xu thế về hội nhập.
Xuất nhập khẩu.
Họ đều đưa về.
Mức giảm hợp lý nhất.
Và đánh thuế không nặng vào cái đó.
Còn không thể lấy lý do.
Là do tắc đường, do hạ tầng.
Cái đó là vấn đề nội bộ của từng quốc gia.
Các quốc gia phải dùng.
Các biện pháp khác để giải quyết.
Chứ không thể đổ dồn lên chỉ có chính sách thuế.
Và dựng lên một cái hàng rào thuế.
Coi rằng là để nó.
Giải quyết cái vấn đề nội bộ của anh.
Do tắc đường và hạ tầng không làm được.
Để anh tăng cao lên.
Và anh đã làm sai cái cơ chế của thị trường.
Mà bây giờ anh phải trả lại về cho đúng cái cơ chế thị trường.
Là thị trường ô tô.
Phải là cung cầu.
Sẽ quyết định.
Nhưng những vấn đề vấn nạn về tắc đường.
Vấn đề về hệ thống giao thông.
Chúng ta phải có một chính sách khác để giải quyết.
Và khớp hai cái vấn đề này lại.
Thì theo tôi chúng ta cũng nên.
Có một cái.
Chính sách rõ ràng hơn.
Về cái việc mà nguồn thu.
Như tiến sĩ Ngô Chính Long nói.
Là chúng ta thiên nặng.
Về nguồn thu.
Và đến bây giờ cái mà.
Chính sách và ngân sách.
Đương dồn nhiều vào đâu.
Đó chính là vào cái.
Phương tiện đi lại.
Và phương tiện đi lại thì người dân người ta cũng rất dễ.
Đóng thuế phải trả.
Ví dụ người ta mua ô tô thì rõ ràng người ta phí trồng phí.
Rồi lại bốt nhiều.
Các cái trạm phải trả tiền.
Trong đó lại có phí cầu đường.
Người ta đóng hàng năm, tại sao người ta vẫn phải trả?
Bởi vì cái nhu cầu của người ta rất là cấp thiết.
Nhưng nếu mà nguồn thu trích.
Tập trung vào cái thứ dễ thu.
Thì đến một lúc nào đó.
Thì chúng ta cũng phải trả giá cho cái chuyện đó.
Vì nó không đúng theo cái nguyên lý.
Kinh tế thị trường.
Mà vấn đề nào phải rành mạch vấn đề đó.
Vấn đề về anh giải quyết vấn đề.
Tắc đường, vấn đề về hạ tầng.
Giao thông là anh phải có một chương trình.
Chính sách riêng. Còn chính sách.
Về thuế và thị trường.
Anh phải để cho thị trường quyết định.
Vâng, đó là những điểm mới, những cái sự thay đổi.
Mà chúng ta cần chờ đợi để có được.
Những cái viễn cảnh một cái thị trường.
Phát triển một cách hợp lý.
Hài hòa đối của Việt Nam.
Có lợi cho người tiêu dùng.
Nhưng mà chúng ta cũng.
Thấy rằng là cái.
Thị trường đến năm hai nghìn.
Cái mốc mà chúng ta đang nói ra.
Có phụ thuộc vào cái xe nhập khẩu hay không?
Có thuộc về thị trường của những người.
Nhập khẩu hay không, sự mở cửa hoàn toàn.
Có mang lại lợi ích cho nền kinh tế.
Hay là người tiêu dùng cũng như cân bằng hài hòa.
Giữa bài toán phát triển hạ tầng giao thông.
Sẽ vẫn là một câu chuyện mà chúng ta cần bỏ ngỏ.
Với những cái gì mà chúng ta.
Phân tích vừa qua.
Cần chờ đợi để kiểm chứng.
Thời gian 10 năm có thể là vẫn là dài.
Nhưng cũng có thể là rất ngắn.
Nếu không có sự chuẩn bị ngay từ bây giờ.
Một lần nữa xin được cảm ơn hai vị khách mời.
Đã có những chia sẻ phân tích.
Hết sức thẳng thắn khách quan với chương trình.
Chương trình luận đàm đến đây cũng xin được kết thúc.
Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.
hẹn gặp lại trong các chương trình tiếp theo